Sau 4 ngày thăm giao lưu tại Trung Quốc với nhiều hoạt động ý nghĩa, tàu cảnh sát biển 8004 đã để lại ấn tượng tốt đẹp trong lòng cán bộ chiến sĩ cảnh sát biển và nhân dân Hải Nam.
Sáng nay, tàu cảnh sát biển 8004 và đoàn công tác đã rời cảng Tú Anh, thành phố Hải Khẩu, kết thúc tốt đẹp chuyến thăm Trung Quốc.
9 giờ sáng nay theo giờ Bắc Kinh, tại cảng Tú Anh, Hải Khẩu, lễ tiễn đoàn được tổ chức trang nghiêm.
Đại diện Cảnh sát biển Trung Quốc gửi lời chúc mừng kết quả chuyến thăm của đoàn và mong muốn tiếp tục có những hoạt động đẩy mạnh hợp tác với Cảnh sát biển Việt Nam trong thời gian tới.
Đại diện Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1, Cảnh sát biển Việt Nam khẳng định, trong 4 ngày thăm và giao lưu.
Hai lực lượng đã cùng nhau thực hiện đầy đủ các nội dung mà lãnh đạo cảnh sát biển Việt Trung đã thống nhất và mong muốn thời gian tới.
Cảnh sát biển hai nước cần đẩy mạnh và tăng cường hơn nữa mối quan hệ hữu nghị hợp tác để phục vụ lợi ích của nhân dân mỗi nước.
Góp phần cho hòa bình ổn định, hợp tác và phát triển chung của vùng biển Vịnh Bắc Bộ.
Chuyến thăm tàu của cảnh sát biển Việt Nam đến Trung Quốc lần này đã để lại nhiều ấn tượng tốt đẹp cho hai bên.
Đồng thời mở ra một triển vọng mới trong quan hệ hợp tác song phương giữa cảnh sát biển hai nước vì hòa bình thịnh vượng của hai dân tộc.
Cũng như sự ổn định và hợp tác cùng phát triển trong khu vực.